Xin được chuyển tới quý vị những thông tin cập nhật về tình hình diễn biến dịch COVID-19 trong nước ngay sau đây.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Tính từ 18 h ngày 2 tháng 4 đến 6 h ngày 3 tháng 4, không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Tổng số bệnh nhân mắc COVID-19 là 2.620 ca.
Tổng cộng 1.603 ca mắc COVID-19 do lây nhiễm trong nước.
Trong đó số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 1 đến nay là 910 ca.
Số người hiện được cách ly và theo dõi sức khỏe.